Có những hoạt động trên tàu, ví dụ như những cái trò.
Chơi hoặc những cái giao lưu văn nghệ, tự dưng cái giao lưu vui vẻ nó sẽ lấn át đi những cái khác.
Làm cho người ta quên đi cái mệt nhọc, cái say sóng. Nên cũng không chuẩn bị gì về cái thuốc men hay gì cả, chỉ có cái tinh thần là chính. Cái chuyến hải trình 6-7 tiếng đối với mình thì nó cũng không vấn đề gì xảy ra vì theo mình nghĩ thế.
Chuyến này thực sự là mình rất háo hức.
Lần đầu tiên mình được ra đảo Bạch Long Vĩ cùng Hội Doanh nhân trẻ Hải Phòng.
Đoàn doanh nhân trẻ Hải Phòng thì đã có những bạn văn phòng chuẩn bị rất chu đáo.
Tất cả những dụng cụ thuốc men là anh tin rằng là tất cả mọi người sẽ dễ dàng vượt qua.
Cùng nhau say và cùng nhau.
Thì đi tàu nhiều để tránh được say sóng thì kỹ năng thì đầu tiên ý là cái kinh nghiệm đi tàu thì là phải chọn cái hôm thời tiết biển êm gió nhẹ.
Thế cái còn lại nếu như mà trong điều kiện mà chạy mà có gặp sóng to gió lớn thì muốn giảm cái say sóng thì đầu tiên là ta phải khỏe.
Cái thứ hai người ta phải uống thuốc chống say.
Cái thứ ba là ta xuống.
Những cái nơi thấp nhất của dưới tàu.
Thế cháu lại cứ tưởng rằng là bình thường mọi người cứ hay bảo là nếu mà bị say sóng thì phải lên trên nóc tàu.
Ra chỗ nào đấy nó thật là thoáng.
Nó chỉ thoáng thôi nhưng thực ra thì là nó say hơn.
Bởi vì cái biên độ ở trên cao nó lắc nhiều hơn so với ở dưới đáy tàu, ở dưới tâm.
Thấy là mọi người có một số những cái kinh nghiệm để chống say sóng.
Ví dụ như là ngồi tránh xa chỗ có mùi dầu máy này, hoặc là ngồi ngược hướng tàu này, hoặc là xức dầu này.
Thì chú thấy là những cái kỹ năng như thế là nó có đúng hay là sai?
Cái đấy cũng là đúng đấy.
Cái đây là kinh nghiệm.
Mà vì là cái người người ta yếu là cái say sóng thì người ta ngửi thấy cái mùi dầu rồi cái mùi hôi hoặc là một cái mùi gì đó mà người ta cảm thấy là nó gây ra một cái cảm giác nó khó chịu hoặc nó đột ngột là người ta sẽ rất là dễ bị say.
Nên người ta thường ngồi vào đầu gió nó thoáng, hay ngồi ở cái chỗ giữa tàu và ngồi ở dưới thấp.
Đấy, thì nó đỡ say sóng hơn và ổn định và nằm ở một chỗ.
Và cái ăn uống họ ăn uống ít đi.
Để giảm cảm giác say sóng, chúng ta nên sử dụng một số loại thuốc chống say có thành phần dimenhydrinate hoặc meclizine hydrochloride trước khi lên thuyền.
Chọn khoang tàu thấp, sát mặt biển là nơi có biên độ lắc ít.
Khi bị say sóng, nên chọn chỗ thoáng, tránh xa nơi có mùi xăng, dầu hoặc các tác nhân gây khó chịu.
Thuyền vượt qua bến Long Châu.
Nơi được cho là có sóng lớn.
Mọi người di chuyển vào bên trong thuyền để tránh sóng to nguy hiểm.
Một số bắt đầu cố gắng chìm vào giấc ngủ, giữ sức cho chuyến hành trình dài.
Số còn lại xem điện thoại để giết thời gian.
Thực chất việc này lại khiến hành khách rất dễ bị say sóng.
Thời gian dài đi biển tới 7 tiếng.
Khiến cho những người khỏe mạnh cũng có thể bị say sóng.
Chưa kể phải vượt qua khu vực có sóng lớn.
Khiến cho những người có kinh nghiệm cũng dễ phải lao đao.
Tỉnh táo rồi. Tỉnh táo lại bình thường rồi đúng không anh? Bây giờ không sợ.
hành khách đầu tiên say sóng đã xuất hiện

Lúc nào khi đi tàu biển thì em cũng.